Thưa quý vị, cập nhật những tin tức mới nhất về các cuộc giao tranh tại khu vực Trung Đông.
Theo các quan chức Israel, ngày 6 tháng 5, quân đội nước này đã bắt đầu tấn công các mục tiêu ở phía đông thành phố Rafah ở Gaza.
Chỉ vài giờ sau khi Hamas tuyên bố chấp nhận đề xuất ngừng bắn của các nhà trung gian hòa giải Ai Cập và Qatar trong cùng ngày.
Trong một tuyên bố, văn phòng Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu nêu rõ.
Nội các chiến tranh đã quyết định sẽ tiếp tục hoạt động ở Rafah để gây áp lực quân sự lên Hamas.
Nhằm thúc đẩy việc thả con tin và đạt được mục tiêu khác của cuộc chiến.
Ngay sau đó, trong một thông báo đăng tải trên mạng xã hội X, người phát ngôn lực lượng phòng vệ Israel Daniel Hagari thông báo.
Các lực lượng Israel hiện đang tấn công và hoạt động nhằm vào các mục tiêu của Hamas một cách có chủ đích ở đông Rafah.
Diễn biến trên diễn ra ngay sau khi ông Ismail Haniyeh, người đứng đầu bộ chính trị của phong trào Hamas.
đã có cuộc điện đàm với Giám đốc Cơ quan Tình báo Quốc gia Ai Cập Abbas Kamel.
và Thủ tướng Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani.
để thông báo về việc phong trào này chấp nhận đề xuất ngừng bắn mà các nhà hòa giải Ai Cập và Qatar đưa ra.
Trong tuyên bố được đăng trên trang web chính thức, Hamas cho hay.
Ông Ismail Haniyeh, người đứng đầu bộ chính trị của phong trào Hamas.
đã thực hiện cuộc điện đàm với Thủ tướng Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani.
Và Bộ trưởng Tình báo Ai Cập, ông Abbas Kamel.
để thông báo việc Hamas chấp thuận đề xuất của hai nước này về việc ngừng bắn.
Tuyên bố của ông Ismail Haniyeh diễn ra sau khi Israel ra lệnh sơ tán người Palestine.
Ra khỏi khu vực phía đông Rafah vào sáng ngày 6 tháng 5.
Đồng thời tiến hành không kích khoảng 50 mục tiêu tại khu vực này.
báo hiệu một cuộc tấn công bộ binh quy mô lớn tại Rafah.
Việc sơ tán tập trung vào một vài quận ngoại vi của Rafah.
Và những người sơ tán được chuyển đến các thành phố lều trại ở Khan Yunis gần đó và Al-Muwasi.
Phản ứng trước động thái mới nhất của Hamas, văn phòng của Thủ tướng Netanyahu cho hay.
Israel sẽ cử một phái đoàn đến gặp các nhà hòa giải để thảo luận về đề xuất ngừng bắn được Hamas chấp nhận.
Mặc dù đề xuất đó khác xa với các yêu cầu của Israel.
Các quan chức cấp cao của Israel tối ngày 6 tháng 5 nói rằng.
Đề xuất ngừng bắn của Ai Cập và Qatar được Hamas chấp thuận không có ý kiến từ phía Israel.
Do đó, đây là điều không thể chấp nhận được.
Ngay sau khi Israel ban bố lệnh sơ tán dân thường ra khỏi khu vực phía đông Rafah.
Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập Ahmed Aboul Gheit kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Mỹ và các đồng minh phương Tây của Israel ngăn chặn không để bạo lực leo thang hơn nữa.
Trong khi đó, đại diện cấp cao về chính sách đối ngoại và an ninh của Liên minh châu Âu EU Josep Borrell.
Bộ Ngoại giao Đức và Bộ Ngoại giao Pháp đều lên tiếng phản đối lệnh sơ tán của Israel.
Kêu gọi nước này không mở cuộc tấn công trên bộ vào Rafah.
Trong bài đăng trên mạng xã hội X, ông Borrell viết.
Lệnh sơ tán của Israel đối với dân thường ở Rafah báo hiệu điều tồi tệ nhất.
Thêm chiến tranh và nạn đói. Điều đó là không thể chấp nhận được.
Israel phải từ bỏ kế hoạch tấn công trên bộ.
Ông Borrell cũng cho rằng.
EU cùng cộng đồng quốc tế có thể và phải hành động để ngăn chặn kịch bản như vậy.
Trước đó ngày 4 tháng 5, dẫn lời một quan chức Israel, đài ACB News cho biết.
Tel Aviv sẽ không đồng ý chấm dứt chiến tranh với lực lượng phong trào Hồi giáo Hamas.
Như một phần của bất kỳ thỏa thuận tiềm năng nào.
Quan chức trên được cho là nắm rõ các cuộc đàm phán đang diễn ra đã nhận định.
Trái ngược với những thông tin đang lan truyền, dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Israel sẽ không đồng ý chấm dứt chiến tranh như một phần của thỏa thuận trả tự do cho các con tin.
Như quyết định của cấp trên, lực lượng phòng vệ Israel sẽ tiến vào Rafah.
Và tiêu diệt các nhóm Hamas còn lại ở đó, cho dù có lệnh ngừng bắn tạm thời để trả con tin hay không.
Ngày 6 tháng 5, Tổng thống Palestine Mohammed Abbas đã kêu gọi Washington ngăn chặn Israel.
Tiến hành cuộc chiến quy mô lớn tại thành phố Rafah, phía nam Gaza, không để xảy ra một cuộc thảm sát.
Theo hãng thông tấn chính thức Wafa, trong một tuyên bố, Tổng thống Abbas nhấn mạnh.
Chúng tôi kêu gọi chính quyền Mỹ can thiệp ngay lập tức để ngăn chặn vụ thảm sát này.
Và chúng tôi cảnh báo về những hậu quả nguy hiểm của nó.
Trong diễn biến liên quan, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết.
Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu trong ngày 6 tháng 5.
Quan chức Mỹ lưu ý, Nhà Trắng không thể lên tiếng đối với lực lượng phòng vệ Israel.
Nhưng đã nêu rõ với chính phủ Israel quan điểm về cuộc tấn.
Công quy mô lớn trên bộ vào Rafah trước nguy cơ nổ ra chiến dịch tấn công toàn diện.
Phía Mỹ tiếp tục tin rằng thỏa thuận con tin là cách tốt nhất để bảo toàn mạng sống của các con tin.
Và tránh một cuộc chiến vào Rafah, nơi có hơn 1 triệu người đang trú ẩn.
Ông Kirby cho biết thêm, các cuộc đàm phán về một lệnh ngừng bắn và thả con tin vẫn đang diễn ra.
Tổng thống Biden từng cảnh báo tấn công thành phố Rafah, nơi trú ẩn của hơn 1 triệu người tị nạn Palestine.
sẽ là làn ranh đỏ đối với Washington và công khai chỉ trích quân đội của ông Netanyahu.
ném bom bừa bãi vào Gaza.
Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đã trừng phạt những người Israel định cư ở bờ Tây.
Trong khi Mỹ bỏ phiếu trắng trong cuộc bỏ phiếu của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hồi tháng 3.
Cho phép thông qua biện pháp yêu cầu ngừng bắn ngay lập tức giữa Israel và Hamas.
Trong khi đó, quan chức của phong trào Hồi giáo Hamas Izzat al-Rahid.
Cảnh báo bất kỳ hoạt động nào của quân đội Israel tại thành phố Rafah đều khiến các nỗ lực đàm phán lâm nguy.
Cùng ngày, Ai Cập kêu gọi Israel tránh làm leo thang tình hình trong thời điểm rất nhạy cảm.
khi đang diễn ra các cuộc đàm phán ngừng bắn tại giải Gaza.
Nước này cũng bày tỏ quan ngại rằng hoạt động của Israel tại Rafah có thể gây rủi ro nhân đạo nghiêm trọng.
Theo trang tin Axios đưa tin vào ngày 5 tháng 5, Mỹ đã đột ngột dừng lô hàng đạn dược do Mỹ sản xuất.
Dự kiến chuyển tới Israel vào tuần trước theo kế hoạch.
Nhà Trắng vẫn chưa lên tiếng giải thích cho động thái này.
Trong khi Lầu Năm Góc, Bộ Ngoại giao Mỹ và Văn phòng Thủ tướng Israel từ chối trả lời các câu hỏi liên quan đến thông tin trên.
Dẫn lời hai quan chức Israel, trang tin Mỹ cho hay việc giao hàng đã bị dừng lại một cách không rõ nguyên nhân.
Và chính phủ Israel cũng đang cố gắng tìm hiểu lý do tại sao lô hàng bị giữ lại.
Việc vận chuyển vũ khí của Mỹ cho Israel gặp gián đoạn trong bối cảnh chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden.
đang ngày càng chỉ trích cuộc chiến tại dải Gaza.
Trước đó, kể từ cuộc tập kích xuyên biên giới của Hamas vào Israel khiến 1.200 người thiệt mạng.
và 250 người khác bị bắt làm con tin, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Đã phát động một chiến dịch tấn công trên bộ, tuyên chiến với Hamas.
Cuộc trả đũa kéo dài 7 tháng đã đẩy số người chết tại vùng đất này lên tới 35.000 người.
Và khiến những người Palestine rơi vào một cuộc khủng hoảng nhân đạo trầm trọng.
Tuy nhiên, bất chấp sự thay đổi trong quan điểm, Mỹ vẫn duy trì dòng vũ khí và đạn dược đến Israel.
Kể từ ngày 7 tháng 10 năm 2023, Mỹ được cho là đã phê duyệt hơn 100 lần chuyển giao vũ khí cho Tel Aviv.
Chi tiết của những lần chuyển giao vũ khí này thường không được công khai.
Trong hơn 100 chuyến, chỉ có hai chuyến giá trị vũ khí chuyển giao vượt quá 250 triệu đô la Mỹ.
Tháng trước, Washington cũng đã thông qua những gói hàng viện trợ lớn.
Bao gồm hơn 1.800 quả bom MK-84, 500 quả bom MK-82 và hơn 1.000 đạn có đường kính nhỏ.
Một số chính trị gia Israel, bao gồm cả người trong đảng Likud của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Đã đưa ra những lời đe dọa chính trị nhằm gây áp lực buộc ông Netanyahu phải ra lệnh tấn công quân sự ngay lập tức vào.
Thành phố Rafah ở phía nam Gaza. Theo Jerusalem Post ngày 6 tháng 5.
Những lời đe dọa này cùng với những bình luận tương tự được đưa ra trong tuần qua cho thấy áp lực ngày càng gia tăng.
Của phe cánh hữu ở Israel nhằm ngừng đàm phán với Hamas để thả các con tin Israel.
Thay vào đó, thúc đẩy một cuộc tấn công vào thành trì quan trọng cuối cùng của Hamas ở Gaza.
Bộ trưởng Kinh tế Israel Nir Barkat cho biết trong một tuyên bố rằng một chính phủ không tiêu diệt Hamas.
Thì không có quyền tồn tại.
Ông Bakat liên kết lời kêu gọi của mình.
Với ngày tưởng niệm Holocaust, cuộc diệt chủng do Đức Quốc xã tiến hành và dẫn tới cái chết của khoảng 6 triệu người.
Do Thái, lập luận rằng Israel phải sử dụng tất cả các công cụ có sẵn để đảm bảo rằng một vụ Holocaust khác không xảy ra.
Ông Barkat là bộ trưởng thuộc đảng Likud cấp cao nhất cho đến nay đe dọa sự tồn tại của chính phủ.
Bình luận của ông lặp lại những tuyên bố của Bộ trưởng An ninh Quốc gia cực hữu Itamar Ben-Gvir.
Và Bộ trưởng Tài chính Bezalel Smotrich, những người đã nhiều lần cảnh báo trong tuần qua rằng.
Việc đồng ý ngừng bắn kéo dài.
như một phần của thỏa thuận nhằm giải thoát con tin sẽ khiến cho chính phủ sụp đổ.
Trong khi ông Ben Gvir sử dụng ngôn ngữ mơ hồ, cho rằng Thủ tướng Netanyahu biết điều gì sẽ xảy ra.
Nếu ông chấp thuận thỏa thuận, thì ông Smotrich cảnh báo sẽ rời khỏi chính phủ.
Ohad Tal, một thành viên của Quốc hội Israel thuộc Đảng Tôn giáo Do Thái do Bộ trưởng Smotrich lãnh đạo.
Bổ sung thêm trên kênh Knesset TV rằng có thể thời điểm rời khỏi chính phủ sẽ đến.
Trong khi đó, vài chục người biểu tình từ một nhóm có tên Diễn đàn Chủ nghĩa Anh hùng.
Bao gồm các thành viên gia đình của những người lính thuộc lực lượng phòng vệ Israel.
thiệt mạng trong cuộc chiến Israel-Hamas, đã biểu tình trước văn phòng thủ tướng.
Trước cuộc họp nội các hàng tuần hôm 5 tháng 5 để ủng hộ cuộc tấn công Rafah.
Đáng chú ý, khoảng 9 bộ trưởng đã tham gia biểu tình ở các điểm khác nhau và lặp lại lời kêu gọi này.
Các thành viên Knesset từ Đảng Đoàn kết Quốc gia và phe đối lập cũng đang gây áp lực lên Thủ tướng Netanyahu.
Ba thành viên của Ủy ban Đối ngoại và Quốc phòng thuộc Knesset Matan Kahama.
Đoàn kết Quốc gia Ram Ben Barat, Yesh Atid và Efrat Reiten Lao động đã viết một lá thư hôm 5 tháng 5.
Tới Chủ tịch Ủy ban Yuli Edelstein, yêu cầu ủy ban này triệu tập các thành viên nội các chiến tranh của Israel.
để cung cấp thông tin cập nhật về một thỏa thuận tiềm tàng liên quan đến con tin hoặc chiến dịch quân sự ở Rafah.
Thành viên Knesset của Đảng Đoàn kết Quốc gia Michael Biton cho biết trên Knesset TV cho rằng.
Đảng này sẽ sớm rời khỏi chính phủ và sẽ kêu gọi giải tán Knesset, tiếp đó tiến tới cuộc bầu cử vào tháng 9 năm nay.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất.
Xoay quanh các cuộc giao tranh tại khu vực Trung Đông trong các video tiếp theo.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin được kính chào tạm biệt.